Sau hơn 16 giờ khẩn trương tiến hành điều tra phá án, Công an thành phố Hà Nội đã truy bắt được hai nghi can cướp tiền tại một chi nhánh ngân hàng ở phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Danh tính hai nghi phạm này được xác định gồm Trần Văn Hiếu, chú phường Đức Thắng, quận Bắc Từ Liêm và Nguyễn Thanh Tùng, chú phường Thanh Xuân Bắc, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Sự việc xảy ra vào khoảng 9 giờ sáng ngày bảy tháng 3, Hiếu và Tùng đèo nhau bằng chiếc xe máy cũ đỗ trước cửa chi nhánh Tây Hồ Tây của Vietinbank.
Thuộc địa bàn phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm. Sau đó một đối tượng xuống xe dùng dao khống chế bảo vệ.
Tên còn lại vào trong dùng vật giống súng uy hiếp nhân viên ngân hàng và cướp tiền. Sau khi lấy được tiền, hai đối tượng nhanh chân tẩu thoát.
Hiện cơ quan công an đã thu giữ được hai con dao và một khẩu súng giả của đối tượng cùng 200 triệu đồng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin chi tiết về vụ việc trong các bản tin tiếp theo.